Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 15 tháng 5 tại thành phố Đà Lạt.
Tỉnh ủy Lâm Đồng tổ chức tọa đàm khoa học Bác Hồ niềm tin sắt son và triển lãm hình ảnh tài liệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu, nhà khoa học thảo luận đã phân tích làm rõ sự vận dụng và phát triển sáng tạo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Một số nội dung tham luận đề cập đến công tác đấu tranh, phản bác những thông tin, quan điểm sai trái.
Xuyên tạc về thân thế sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, phản ánh việc học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh của ngành, cơ quan, đơn vị.
Cùng ngày, Ban Tuyên giáo, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng tổ chức triển lãm trưng bày gần 200 bức ảnh.
Về thân thế, sự nghiệp, tư tưởng tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Các hình ảnh được sắp xếp theo hành trình con đường cách mạng của Bác từ khi Bác ra đi tìm đường cứu nước.
Đến khi lãnh đạo nhân dân Việt Nam khởi nghĩa giành chính quyền năm 1945, kháng chiến chống thực dân Pháp.
Và đế quốc Mỹ, giành độc lập cho dân tộc, thống nhất đất nước. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 21 tháng 5.